Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2017 và dự kiến chương trình năm 2018.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu băn khoăn về tính ổn định và kỷ luật trong việc xây dựng luật, pháp lệnh.
Đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với đề nghị của Chính phủ về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2017 và dự kiến chương trình năm 2018.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ vẫn còn tình trạng một số chương trình xây dựng luật, pháp lệnh khi trình ra phải điều chỉnh nhiều.
Chất lượng một số dự án luật pháp lệnh còn hạn chế.
Có dự án còn phải thay đổi khá nhiều về nội dung, phạm vi, đối tượng điều chỉnh.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa.
Mười bốn, Quốc hội sẽ thông qua 13 dự án luật như luật quản lý, sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự và hai nghị quyết.
Còn tại kỳ họp thứ tư, trình Quốc hội thông qua 6 luật, cho ý kiến về 11 dự án luật.